Công an phường Phạm Ngũ Lão, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tạm giữ đối tượng Võ Thanh Nhân, sinh năm 1993, ngụ tại quận 4 về hành vi tống tiền.
Trước đó vào tháng 6 năm 2014, người bạn gái quen biết và sống chung như vợ chồng với Nhân tại quận 7.
Đến khoảng tháng 10 năm 2015, do mâu thuẫn nên bạn gái đã chia tay Nhân và về quê sinh sống.
Sau khi về quê, Nhân phát hiện bạn gái mình để quên chiếc điện thoại di động cũ.
Bên trong có thẻ nhớ ghi lại hình ảnh và clip nhạy cảm của cô gái.
Nhân dùng những hình ảnh trên đe dọa và bắt buộc bạn gái đưa cho Nhân số tiền là 36 triệu đồng.
Thì Nhân sẽ trả lại điện thoại và thẻ nhớ.
Đến khoảng 17 h ngày 3 tháng 11 năm 2015, Nhân hẹn bạn gái đến quán cà phê Viva.
Ở số 144 đường Trần Hưng Đạo, quận 1 để giao điện thoại, thẻ nhớ và nhận tiền.
Tuy nhiên, khi đối tượng Nhân vừa cầm số tiền khoảng 19 triệu đồng trên tay thì đã bị công an bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Nhân khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng lập hồ sơ xử lý.